Thức vận động, đóng góp, các cấp hội cựu chiến binh đã cất được 579 căn nhà nghĩa tình đồng đội, vượt 189,5% chỉ tiêu đề ra. Toàn tỉnh hiện có 2 doanh nghiệp, 6 hợp tác xã và 108 tổ hợp tác do cựu chiến binh làm chủ, thu hút và giải quyết việc làm cho gần 3.000 lao động.
Bên cạnh đó, hội viên cựu chiến binh trên địa bàn tỉnh còn xây dựng hàng trăm mô hình sản xuất được công nhận sản xuất, kinh doanh giỏi, góp phần tạo thêm thu nhập cho từng hội viên.
Các cái mô hình này thì đã thu nhập hàng năm thì cũng trên 100 triệu đồng.
Các đồng chí này cũng đã.
Tích cực trong cái việc thực hiện cái chính sách an sinh xã hội, giúp cho các cái hội viên mà cựu chiến binh nghèo ở trong ấp có nỗ lực phấn đấu vươn lên, tức là giúp về cây giống rồi vốn vân vân, góp phần là giảm cái tỷ lệ hộ nghèo trong cái hội viên của cựu chiến binh tỉnh.
điển hình mà chương trình
Chương trình nhắc đến là ông Nguyễn Văn Tỷ, tên thường gọi là Chín Tỷ, thương binh 4 trên 4, hiện ở xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Trò chuyện cùng chúng tôi, những năm tháng hào hùng trong quá khứ như hiện về trước mắt ông.
Năm 16 tuổi, trước cảnh quê hương bị quân thù dày xéo, cũng như bao thanh niên cùng trang lứa khác, ông Chín Tỷ thoát ly gia đình, theo cách mạng.
Đến tháng 6 năm 1966.
Trận chống càng, ông đã bị thương gãy tay phải.
Trước nỗi đau khi phải chứng kiến những người đồng chí, đồng đội của mình ngã xuống, càng thôi thúc ông đấu tranh vì độc lập tự do cho Tổ quốc.
Sau một thời gian dưỡng thương, khi sức khỏe hồi phục, ông tiếp tục tham gia cách mạng cho đến ngày giải phóng đất nước.
Hoàn thành nghĩa vụ của người trai đối với tổ quốc, hành trang xuất ngũ của người thương binh 4 trên 4 9 tỷ là cây đàn kỷ niệm.
Cùng những vết thương.
Luôn tái phát lúc trái gió trở trời.
Trở về với cuộc sống đời thường, ông Chín Tỷ vừa tham gia công tác ở địa phương, vừa cố gắng lao động để cải thiện cuộc sống gia đình.
Không chỉ làm tốt công tác ở địa phương, trong cuộc sống gia đình, ông Chín Tỷ luôn là tấm gương để con cháu noi theo.
Những năm tham gia công tác ở địa phương, ông Chín Tỷ chủ yếu làm ruộng và ba công vườn thì ông quyết định cải tạo vườn tạp.
Chuyển sang trồng xoài Đài Loan.
Hiện xoài đã cho thu hoạch được 2 năm, bình quân mỗi năm cũng được 10 triệu đồng.
Suy nghĩ rằng mình phải tàn không phế mới được. Nên lúc đó thì gia đình tôi cũng có mấy công vườn ở sau.
Nên tôi trồng những cây hoa màu là không có cái trước kia nó không có đầu ra, không hiệu quả.
Nên thấy thời gian là thằng em nó ở kế bên nó trồng được xoài Đài Loan.
Nên nhờ đó rồi cái tôi được cái sự ủy ban xã Vĩnh Trung.
Ra lệnh là phải cải tạo vườn tạp.
Nên là tôi vừa tham gia cựu chiến binh, vừa tham gia công tác chữ thập đỏ, tôi mới trở về phá ba công.
Tôi trồng trên dưới khoảng 100 cây xoài, đó là xoài Đài Loan.
Tới năm 2015 là bắt đầu có trái lai gai, qua 2016 mình thu hoạch nó mới có cao, bởi vì thời gian khoảng 3 năm.
Thì tôi đến 2014, 16, 15 á, tôi mới cải tạo thêm.
Hiện nay diện tích tôi là 7 công.
Tôi sẽ lên bờ bao rồi tôi sẽ ở ruộng thì tôi nó làm ruộng.
Ở dưới tôi báo mấy em là thả cá.
Thì qua như vậy cái phòng nông nghiệp mới thấy tôi làm có hiệu quả.
Cũng như ông Chín Tỷ, ông Nguyễn Văn Cự, thương binh hạng 4 trên 4.
Ở xã Quả Lựu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang cũng vậy.
Mặc dù hàng đêm vết thương ở chân luôn làm cho ông đau nhất.
Nhưng ông vẫn không cam lòng với số phận.
Vượt lên chính mình, cải tạo vườn tạp, trồng dừa và bưởi năm roi.
Mặc dù thời gian đầu còn rất nhiều khó khăn.
Thế nhưng ông không chùng bước, tận tâm với vườn cây của mình.
Vườn cây cũng không phụ lòng người, thường cho mùa vụ bội thu.
Nhờ vậy, ông xây dựng được nhà cửa khang trang.
Và lo cho bốn đứa con ăn học đến nơi đến chốn.
Thực hiện lời dạy của Bác Hồ, thương binh tàn nhưng không phế.
Đã nhiều năm nay, ngày nào ông Cự.
Cũng miệt mài chăm sóc mảnh giường thửa ruộng của gia đình.
Không những thế, ông Cự còn là người chồng, người cha mẫu mực trong gia đình.
Lúc đó nói chung cũng hết sức khó khăn mà đều.
Mình bị quan điểm hồi nhỏ lớn thì đi tham gia bộ đội thì hồi đó cũng còn nhỏ, trẻ.
Cho nên mới mười mấy tuổi.
Cho nên từ chỗ đó về rồi thương tích này nọ mình làm nặng đâu có nổi.
Nói chung thì mình cũng về thấy anh em ta, bà con người ta làm ăn.
Cũng có hiệu quả đó, mình cũng học hỏi mình làm theo.
Chung làm theo thì cũng đạt được cũng hiệu quả tương đối.
Cho nên mới cho vừa trồng cây vừa chăn nuôi, ở đó chăn nuôi heo đồ dữ lắm.
Cất nhà đâu cũng chăn nuôi heo không.
Còn đối với ông Nguyễn Văn Tùa ở ấp 6 xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cũng vậy.
Dẫu đã lớn tuổi.
Nhưng ông Tùa vẫn.
Hăng say, tích cực lao động.
Gia đình ông đã cải tạo vườn tạp, trồng được 15 công xoài.
Hàng năm thu về lợi nhuận cho gia đình hàng trăm triệu đồng.
Theo ông Tùa, thời gian rảnh rỗi trong chăm sóc vườn xoài của mình.
Ông còn chăm chút những cây kiển xung quanh nhà.
Để có việc làm thường xuyên, vừa thư giãn vừa tập thể dục để rèn luyện sức khỏe.
Dẫu ở tuổi ngoài 70, nhưng ông vẫn tích cực lao động và hăng say với hoạt động từ thiện.
Mỗi khi có hoàn cảnh khó khăn cần giúp đỡ.
Ông luôn sẵn sàng mà không hề suy tính thiệt hơn. Đầu tiên là trồng xoài cát Hòa.

Nó thấy kết quả xài này cũng có kết quả, làm thể cao hơn ruộng rất nhiều nên tôi tiếp tục lên hết trong diện.
Tích tôi hiện nay là 15 công. Thấy.
Thu hoạch nó phải cao hơn từ 3 công ruộng bằng.

Trọng tâm là tổ chức phát động thực hiện tốt các cái phong trào như là hội cựu chiến binh.
Tiếp tục phát huy bản chất truyền.
Thống bộ đội Cụ Hồ, gương mẫu đoàn kết trong cái giúp.
Nhân rộng các cái mô hình, các cái điển hình tiên tiến.
Thương chịu khó ấy của những người thương binh đã giúp cho nhiều gia đình thương binh trên địa bàn tỉnh Hậu Giang thu về khoản thu nhập kha khá mỗi năm.
Nhìn chung với những kết quả đạt được trong lao động đã giúp cho những người lính năm nào quên đi nỗi đau còn để lại trên người.
Sau bao năm vất vả, nỗ lực phấn đấu, khắc phục trở ngại, giờ đây đã có một gia đình hạnh phúc và cuộc sống khấm khá hơn.
Đây chính là minh chứng cho nghị lực của những người thương binh vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Rất đáng trân trọng.